Một roi điện trên mạng rồi thủ sẵn trong người. Đúng như kịch bản được ấn định và cái bẫy giăng sẵn, tối mùng 3 tháng 1 năm 2024.
Ka đã dẫn dụ được ông bố đường TC lên phòng để chuẩn bị quan hệ.
Kế hoạch diễn ra suôn sẻ.
Lúc ông TC vừa mở cửa nhà vệ sinh lên giường nằm.
Thì cả bọn xông ra đánh đấm túi bụi nạn nhân.
Nhi giao cho Doanh cầm roi điện để tấn công bố Đường.
Còn mình thì làm nhiệm vụ tra khảo.
Việc quay phim được cả bọn giao cho KA thực hiện.
Nhi liên tục hỏi ông TC đã từng lừa bao nhiêu cô gái quan hệ tình dục.
Rồi đứt đoạn liên lạc.
Ông TC vì hoảng sợ nên đã từ chối trả lời.
Mỗi lần như vậy, bố Đường bị cả bọn đánh đập.
Sau khi thực hiện xong kế hoạch quay phim để tung lên mạng.
Nhi yêu cầu ông TC phải giao nộp cho mình 15 triệu đồng.
Phí quan hệ với hai cô gái trước đó và Ka trong ngày 3 tháng 1.
Bố Đường cho biết trong người không có tiền mặt mà chỉ còn 1,5 triệu đồng trong tài khoản.
Nhi không tin nên yêu cầu nạn nhân mở tài khoản kiểm tra.
Phát hiện ông TC vẫn còn 2 triệu đồng.
Cả bọn tiếp tục lao vào đấm đá dằn mặt.
Nhi yêu cầu nạn nhân chuyển toàn bộ số tiền trên vào một tài khoản ma được Doanh mua trên mạng.
Trước khi rời đi, cả bọn còn cuỗm thêm chiếc điện thoại hiệu iPhone 11 Pro Max của nạn nhân.
Để tránh ông TC đuổi theo, Nhi yêu cầu nạn nhân giao thêm chìa khóa xe cho mình mang theo.
Chúng cho biết nếu bố Đường muốn chuộc lại điện thoại và chìa khóa.
Thì chuẩn bị sẵn 15 triệu đồng.
Cả ba đón xe công nghệ đến một quán nhậu trên đường Nguyễn Văn Lượng, quận Gò Vấp.
Tại đây Doanh đề nghị sẽ mua lại điện thoại của nạn nhân với giá 4 triệu đồng.
Nhi, Doanh và Ka phân chia đồng đều rồi rời đi khi trời chuyển sáng.
Về phần nạn nhân, ông TC đã tới công an phường 11, quận Tân Bình trình báo sự việc.
Ngày 6 tháng 1 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can các đối tượng Nguyễn Thị Thiên Nhi, Lê Quốc Doanh, Nguyễn Đình Ca.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo nhận định của cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình.
Nhiều khả năng đã có không ít nạn nhân của nhóm đối tượng này bị cướp tài sản với cùng phương thức thủ đoạn.
Tuy nhiên, vì nhiều lý do và nhất là ngại ngần chuyện quan hệ Sugar Baby, Sugar Daddy có thể bị bại lộ.
Nên đã không trình báo cơ quan công an.
Cũng liên quan tới mối quan hệ đầy phức tạp kiểu này, vào giữa tháng 12 năm 2023.
Công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đã bắt quả tang một đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn giả làm Sugar Daddy thông qua dịch vụ đổi tình lấy tiền trên mạng xã hội.
Theo đó, do nợ nần đùm đề, Lê Thanh Thuận sinh năm 1998, thường trú tại phường Hưng Lợi.
Quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đã nghĩ ra cách kiếm tiền độc lạ là sử dụng điện thoại di động.
Truy cập vào mục hẹn hò của mạng xã hội Facebook.
Thuận đưa ra thông tin mình là người giới thiệu ai có nhu cầu tìm bạn trai.
Dịch vụ đổi tình lấy tiền gọi là Sugar Baby, Sugar Daddy thì tương tác với Thuận.
Khi có người tương tác, Thuận trao đổi nhắn tin, hẹn cho Sugar Baby và Sugar Daddy gặp nhau.
Ở phía trước chi nhánh của một ngân hàng trên đường 3 tháng 2, phường Hưng Lợi, quận Ninh Kiều.
Đồng thời yêu cầu Sugar Baby chạy xe máy đến điểm hẹn đến đón Sugar Daddy.
Lúc Sugar Baby đến điểm hẹn thì Thuận đóng giả là Sugar Daddy đến để tiếp cận.
Giới thiệu là nhân viên ngân hàng, rồi giả vờ nói với Sugar Baby.
Cần đến trụ sở khác của ngân hàng trên đường Võ Văn Tần, phường Tân An, quận Ninh Kiều để giải quyết công việc.
Nhờ Sugar Baby chở đi giúp.
Khi đến nơi, Thuận vờ mượn xe chạy vào ngân hàng rồi biến mất cùng chiếc xe máy.
Muôn kiểu lừa từ mối quan hệ con nuôi bố nuôi. Hiện nay chỉ cần tìm kiếm từ khóa Sugar Baby, Sugar Daddy hay là SGGG, SGBB trên mạng xã hội.
Người xem sẽ thấy cả một thế giới về bố đường bé đường hay bố nuôi con nuôi xuất hiện ngập tràn. Nhiều trang hội nhóm cả ký.